Phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Búk sẽ phải thực hiện nghiêm nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn buôn cách ly với thôn buôn, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh. Ubnd tỉnh Đắk Lắk yêu cầu Chủ tịch Ubnd các địa phương và thủ trưởng các sở, ban, ngành kiên quyết không để ngoài chặt trong lòng, tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc thực hiện yêu cầu về giãn cách, nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân với cá nhân, gia đình với gia đình.
Các địa phương không để xảy ra các trường hợp tụ tập đông người, đặc biệt tăng cường quản lý chặt chẽ khu cách ly, phong tỏa, giám sát thường xuyên việc cách ly tại nhà theo quy định.
Ubnd tỉnh Đắk Lắk giao Ubnd thành phố Buôn Ma Thuột triển khai thực hiện xét nghiệm nhanh trên diện rộng cho người dân trên địa bàn thành phố bằng hình thức xét nghiệm đại diện hộ gia đình để khẩn trương bóc tách triệt để F0 ra khỏi cộng đồng.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk chiều qua, ngày 25 tháng 8 cho biết, địa phương này vừa ghi nhận thêm hai chùm ca bệnh lây nhiễm trong cộng đồng ở thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Ea H'Leo với 20.
Hiện công dân khi đi qua tất cả các chốt kiểm soát dịch trên toàn quốc sẽ được yêu cầu tiến hành khai báo y tế trên hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch do Bộ Công an xây dựng tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Hệ thống này cho phép người dân được chủ động kê khai tại nhà, cùng với ưu điểm là người dân chỉ cần duy nhất một mã QR để đối chiếu, lưu thông mà không mất thời gian dừng lại để khai báo giấy.
Việc khai báo trực tuyến này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.

Gặp rất nhiều khó khăn do tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Tuy nhiên, với sự chủ động trước những diễn biến và thủ đoạn tinh vi của tội phạm trong mùa dịch.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an Hà Nội đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm triệt phá đường dây tội phạm này, kiên quyết không để các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh để gia tăng hoạt động.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với mục điểm báo.
Tại cuộc họp báo cung cấp thông tin cho báo chí ngày 25 tháng 8, ông Phạm Đức Hải.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố cho biết.
Ngày 24 tháng 8, Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua chính sách đặc thù hỗ trợ động viên cho lực lượng tuyến đầu.
Tham gia phòng chống dịch COVID-19. Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.

Theo đó, có 5 nhóm được hỗ trợ kinh phí gồm: 1. Lực lượng y tế tuyến đầu thực hiện công việc trực tiếp hỗ trợ được hỗ trợ 10 triệu đồng một người.
Lực lượng tuyến đầu thực hiện công việc gián tiếp được hỗ trợ 4,5 triệu đồng một người.
Tổ covid cộng đồng được hỗ trợ 2 triệu đồng một người.
Lực lượng tình nguyện viên được thành phố huy động tham gia phòng chống dịch gồm lực lượng cán bộ giảng viên từ các trường y khoa trên địa bàn thành phố.
Lực lượng y tế tư nhân, nhân viên y tế đã nghỉ hưu, tình nguyện viên tôn giáo.
Chăm sóc F F1, tình nguyện viên lái xe vận chuyển F F1 theo yêu cầu cách ly tập trung được hỗ trợ 3 triệu đồng một người.
Lực lượng sinh viên y khoa hỗ trợ 1,5 triệu đồng một người.
Lực lượng tình nguyện viên được Bộ Y tế huy động tham gia tuyến đầu phòng chống dịch.
Chi viện cho tp hcm gồm lực lượng nhân viên y tế, cán bộ giảng viên được hỗ trợ 3 triệu đồng một người.
Lực lượng sinh viên y khoa được hỗ trợ 1,5 triệu đồng một người.
Tổ công tác 970 thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có báo cáo chuẩn bị các phương án cung ứng lương thực thực phẩm thiết yếu.
Cho thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương trong tình hình tăng cường giãn cách xã hội.
Thông tin được đăng tải trên báo Vietnamnet.
Với phương án đáp ứng 100% nhu cầu của thành phố, ngoài sự cung ứng của hệ thống siêu thị.
Theo tính toán của Bộ.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần khoảng 7.610 tấn, chưa kể trứng gia cầm.
Cụ thể, nhu cầu mỗi ngày cần 2.000 tấn gạo, 4.200 tấn rau củ, 750 tấn thịt heo, 660 tấn thịt gà, 2,2 triệu quả trứng gia cầm.
Tổ công tác đã xây dựng phương án có địa chỉ cụ thể là các doanh nghiệp, hợp tác xã, cơ sở sản xuất.
Với khả năng cung ứng số lượng 10.200 tấn một ngày, chưa kể trứng gia cầm.
Ngoài ra, các doanh nghiệp sản xuất, chế biến cá cha có thể cung ứng 570 tấn.
Một ngày. Các doanh nghiệp, hợp tác xã cung ứng lương thực thực phẩm theo yêu cầu của Bộ.
Với phương án đáp ứng 50% nhu cầu của thành phố, nhu cầu lương thực, thực phẩm mỗi ngày là 3.800 tấn.
Chưa kể trứng gia cầm. Cụ thể, mỗi ngày cần là 1.000 tấn gạo, 2.100 tấn rau củ, 370 tấn thịt heo.
Tấn thịt gà và 1,1 triệu quả trứng da cầm. Tổ công tác đã có địa chỉ cung ứng với số lượng
Tấn một ngày, chưa kể trứng gia cầm.
Ngoài ra, các doanh nghiệp sản xuất, chế biến cá cha có thể cung ứng 570 tấn một ngày.
Thời gian qua, tổ công tác đã triển khai thí điểm túi an sinh kết hợp 5 loại nông sản.
Trọng lượng 10 kg một túi cho một số doanh nghiệp, siêu thị ở tp hcm. Túi an sinh này đảm bảo.
Nhu cầu một hộ dân trong 3 đến 5 ngày với mức giá theo các đối tượng khác nhau.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Điều khiển ngoại hối trái phép bằng phần mềm trôi nổi.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trên thị trường hiện nay có hàng loạt các website công khai bán các mã nguồn.
Phần mềm để lập ra các sàn giao dịch ngoại hối tiền ảo. Những mã nguồn này được bán tràn lan với giá chỉ từ vài triệu đồng.
Nhìn bề ngoài, giao diện của các sàn này giống hệt so với các sàn giao dịch quốc tế. Nếu chỉ là một người chơi bình thường, nếu không có nhiều kiến thức về sàn ngoại hối, sẽ rất dễ bị đánh lừa bởi chiêu thức tinh vi. Không những vậy, trên các trang website này còn giao bán các hàng loạt các mã nguồn của game bài bạc, lô đề, tài xỉu. Bộ Công an gần đây cũng phát đi cảnh báo về các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
nếu chỉ là một người chơi bình thường nếu không có nhiều kiến thức về sản ngoại hối
sẽ rất dễ bị đánh lạc
Lẫn tinh thần trong giai đoạn chưa có gia đình đón về và trung tâm này do Bệnh viện Hùng Vương thành lập chiều ngày hôm qua ngày 25 tháng 8. Từ tháng 4 năm 2021 đến nay, Bệnh viện Hùng Vương đã tiếp nhận gần 1.000 thai phụ nhiễm COVID-19.
Trong đó với khoảng 500 trẻ có mẹ nhiễm Covid 19 được sinh tại bệnh viện.
May mắn, tỷ lệ trẻ nhiễm Covid 19 trong nhóm này rất thấp, chỉ dưới 1%.
Theo quy định, các sản phụ nhiễm Covid 19 buộc phải cách ly tập trung hoặc điều trị.
Nên trẻ bình thường đủ tháng sinh ra không có người thân chăm sóc ngày một tăng.

trong đó với khoảng năm trăm linh trẻ có mẹ nhiễm covid mười chín được sinh tại bệnh viện

Tình nguyện viên, do đó cần thêm người để hỗ trợ.
Dự kiến những ngày tới sẽ có thêm vài chục bé sơ sinh sức khỏe ổn định được chuyển về trung tâm.
Để chăm sóc trong lúc đợi gia đình đón về.
Sở Y tế Tp Hcm cho biết kế hoạch việc tiêm vaccine mũi 2 đã được lồng vào kế hoạch tiêm mũi 1.
Và theo thời gian khuyến cáo của nhà sản xuất, nếu tiêm mũi 1 AstraZeneca từ ngày 21 tháng 6.
Thì giữa tháng 9 sẽ tiêm mũi 2.
Cho đến thời điểm hiện tại, thành phố đã tiêm đủ mũi 1 cho hơn 76% người dân.
Trên mười tám tuổi, 3,1% dân số đã tiêm đủ hai mũi.
Theo đó đã tiêm được gần 5,6 triệu mũi, trong đó tổng số mũi 1 là hơn 5,3 triệu, mũi 2 là hơn 220.
Số người được tiêm trên 65 tuổi, người có bệnh nền là hơn 560.
Kế hoạch của thành phố là nhanh chóng phun mũi một.
Việc triển khai tiêm mũi 2 đã lồng vào kế hoạch tiêm mũi 1 theo thời hạn khuyến cáo của nhà sản xuất.
Kế hoạch tiêm mũi 2 nó lồng hẳn vào trong cả kế hoạch tiêm mũi 1, tức là khi đến thời hạn hướng dẫn của nhà sản xuất thì chúng ta sẽ tiêm luôn. Trên kế hoạch thì nếu mà 21 tháng 6 bắt đầu tiêm thì cái mũi thứ hai của AstraZeneca sẽ rơi vào khoảng giữa tháng 9. Giữa tháng 9. Ngoài ra thì cũng đang có kế hoạch, tức là những kế hoạch mà đang tiêm là cho các cái trường hợp khác, ví dụ như là Pfizer thì từ 3 đến 4 tuần, Moderna thì là 4 tuần, Verocell thì là 3 đến 4 tuần. Hiện nay thì chúng ta cũng đang chờ cái kế hoạch của Bộ Y tế để phân bổ thêm.
Sở Y tế cũng khẳng định quan điểm của ngành y tế là không phân biệt y tế công hay tư mà đối xử như nhau.
Trong đợt dịch này, khối y tế tư nhân cũng đã gặp nhiều khó khăn khi chuyển đổi thành nơi điều trị Covid-19.
Chính vì vậy, Sở Y tế cũng đã hỗ trợ các đơn vị này rất nhiều về trang thiết bị y tế.
Lắp đặt hệ thống oxy để đảm bảo phục vụ tốt nhất cho người bệnh.
Tại bệnh viện, các bác sĩ đã nhanh chóng cấp cứu cho thai phụ.
Hiện tại sức khỏe và tính mạng của chị Lệ và thai nhi đều ổn định và đang được tiếp tục theo dõi.
Một trận mưa to lốc xoáy vừa xảy ra trên địa bàn xã Tân Trung, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Làm ba người dân bị thương và hàng chục căn nhà bị sập và lốc mái, thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Thời điểm trên, mưa lớn kèm dông lốc làm 49 căn nhà sập và tốc mái, trong đó một căn nhà bị sập hoàn toàn.
Nhiều cây xanh bị lốc xoáy làm bật gốc gãy đổ.
Chạy không kịp khi nhà sập, ba người dân bị tôn cắt trúng người bị thương.
Tổng cộng thiệt hại ước tính khoảng 2,2 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng bố trí địa điểm trường học gần đó để người dân ở tạm.
Và khẩn trương hỗ trợ ngay thức ăn nước uống cho các hộ dân bị tốc mái.
Động viên người dân an tâm ở tạm trong thời gian khắc phục sự cố do lốc xoáy.
Được biết cũng do mưa to lốc xoáy tại khu vực ngã tư Cái Nhồi.
Làm đứt hệ thống dây điện trung thế, làm mất điện một khu vực rộng lớn.
Điện lực thị xã Gò Công đã huy động toàn bộ nhân lực khẩn trương khắc phục sự cố.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 13 cơn lốc xoáy.
Làm sập và tốc mái 194 căn nhà, hư hỏng nhiều diện tích cây ăn trái hoa màu.
Ước tính thiệt hại hơn 4 tỷ đồng.
Kết thúc bản tin là một thông tin liên quan đến an ninh trật tự.
Chiều qua ngày 25 tháng 8, hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã nỗ lực hàng giờ đồng hồ để tháo dỡ.
Và đưa xuống đất an toàn hộp đèn gãy nghiêng trên tòa nhà cao tầng.
Ở trung tâm quận 1 tp Hcm.
Sau khi nhận được tin tại tòa nhà AB Tower, phường Bến Thành, quận 1.
Xảy ra sự cố gãy tấm hộp đèn ngoài trời của tòa nhà.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiếp cận được vị trí tại tầng 21.
Cao khoảng 80 mét của tòa nhà.
Các chiến sĩ đã dùng các nút dây khóa dây để gia cố và giữ cố định.
Hộp đèn trang trí tòa nhà, ước lượng dài khoảng 8 mét, nặng trên 200 kg.
Một bên hộp đèn vẫn còn bắt dính vào tường bởi ba con ốc vít.
Do hộp đèn quá nặng, cần phải có phương tiện chuyên dụng.
Về lắp đặt công trình cao tầng đưa xuống.
Nên lực lượng chức năng đã gia cố tạm đảm bảo an toàn.
Chờ phương tiện chuyên dụng đến phối hợp xử lý vụ việc.
Thông tin trên cũng đã kết thúc lại bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Còn bây giờ thì Kim Thảo xin mời quý vị tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.
Cho đến ngày 14 tháng 8 năm 2021, toàn quốc xảy ra 510 vụ tai nạn giao thông, làm chết 257 người và làm bị thương 342 người. Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có văn bản gửi Chủ tịch.
Ubnd kiêm trưởng ban an toàn giao thông các tỉnh thành phố.
Trực thuộc Trung ương yêu cầu đảm bảo an toàn giao thông.
Và thuận lợi cho hoạt động vận chuyển nông sản, vật tư nông nghiệp.
Nguyên liệu phục vụ sản xuất, hàng hóa xuất nhập khẩu.
Và đời sống nhân dân trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia yêu cầu Chủ tịch Ubnd.
Kiêm trưởng ban an toàn giao thông tỉnh, thành phố chỉ đạo thống nhất.
Nội dung kiểm tra và quy trình kiểm tra tại các chốt kiểm dịch.
Từ cấp tỉnh đến cấp huyện, cấp xã, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trật tự an toàn giao thông và thuận lợi cho hoạt động vận tải hàng hóa.
Chủ động ra soát để kịp thời bãi bỏ những quy định không phù hợp.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát dịch bệnh thực hiện.
Quét QR code bằng điện thoại thông minh hoặc thiết bị chuyên dụng.
Để kiểm tra nhanh, đảm bảo lưu thông nhanh các phương tiện.
Có giấy nhận diện QR code còn hiệu lực.
Trường hợp phương tiện không có giấy nhận diện QR code hoặc có nhưng hết thời hạn.
Thì mới thực hiện kiểm tra việc khai báo y tế và giấy chứng nhận kết quả.
Xét nghiệm SARS cov 2 đối với người trên phương tiện.
Khoảng 3 ngày trở lại đây, tại khu vực chốt kiểm soát dịch COVID-19 cầu Xuân Phương.
Trên quốc lộ 2 giáp danh thành phố Hà Nội và tỉnh Vĩnh Phúc.
Xảy ra tình trạng ùn ứ.
Kéo dài, các phương tiện di chuyển khó khăn.
Nguyên nhân được lực lượng chức năng đưa ra là do các xe vận tải luồng xanh.
Đa phần đăng ký lộ trình di chuyển qua tuyến đường này.
Gây ra sự quá tải tại chốt kiểm soát, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hàng xe xếp dài trên quốc lộ 2 để qua chốt kiểm soát tại cầu Xuân Phương.
Giáp ranh giữa huyện Sóc Sơn, Hà Nội và thị xã Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Đa phần các phương tiện đi trên tuyến đường này thuộc diện sẽ ưu tiên đi luồng xanh.
Tắc mấy tiếng đồng hồ rồi đấy, không đi được anh ạ. Hôm nay thì nhanh hơn hôm qua, hôm qua chờ 5 tiếng. Dạ. Thế việc
Và phải chờ thì có ảnh hưởng gì đến cái việc mà đi lại, di chuyển công việc của mình không anh? Có.
Ảnh hưởng nhiều.
Bởi vì bọn em chạy hàng Honda, Honda phải dừng truyền.
Hôm qua ùn dài không đi được, chờ phải 2-3 tiếng.
Nó ảnh hưởng đến cái việc giao hàng của mình như thế nào ạ?
Có chứ, vừa nhiều chậm không đóng được hàng, với cả nhiều lúc phải đi trước.
Hôm nay bọn em đi trước phải đi trước 2 tiếng rồi, 11 rưỡi đóng hàng, 9 rưỡi phải đi rồi.
Sợ tắc hôm qua tắc đến tận mãi Kim Anh mà.
Vâng, nhưng mà đối với các
Việc kiểm soát các phương tiện đi lại thì theo anh thì bản thân anh thì thấy nó phù hợp hay là không phù hợp hay như thế nào?
Nhiều lúc là nó hơi bất cập là bọn em có cái giấy luồng xanh và cái xét nghiệm PCR âm tính rồi lên kia lại phải khai báo y tế.
Cho nên là nó bất cập lắm.
Do đây là tuyến đường huyết mạch, nhiều phương tiện từ Hà Nội di chuyển qua thành phố Phúc Yên, Vĩnh Phúc để đi các tỉnh phía Bắc.
Nên nhiều phương tiện đổ dồn về, dẫn đến tình trạng ùn ứ kéo dài.
Chốt số 1 đầu cầu Xuân Phương là một trong những cái chốt lớn của đầu cửa ngõ của tỉnh Phúc.
Lưu lượng xe rất lớn khi mà lưu thông qua tại chốt.
Thì cái này nó, cái lưu lượng xe nó phụ thuộc qua chốt, nó phụ thuộc vào thời điểm trong ngày.
Cái đấy thì ví dụ các cái xe mà không phải luồng xanh thì bắt buộc phải qua chốt để khai báo đầy đủ thông tin.
Nếu mà không đủ các điều kiện là bắt buộc phải quay đầu.
Kiến nghị với Tổng cục Đường bộ là khi mà cấp cái luồng xanh cho các xe tải mà có xe chở hàng thiết yếu.
Thì nên chăng để chia sẻ với những cái cung đường khác.
Ví dụ đi một cái tỉnh về các tỉnh phía Bắc, về có thể đường cao tốc, có cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thì có thể chia sẻ đi lên đường cao tốc hoặc là những cái đường khác để giảm tải cho cái lưu lượng giao thông.
Tham gia qua cái chốt số 1 là cái chốt quốc lộ.
Trái ngược với khung cảnh tại chốt kiểm dịch quốc lộ 2, tại chốt kiểm dịch đường trục chính Mê Linh, đường 100, giáp ranh tỉnh Vĩnh Phúc.
Lượng phương tiện lưu thông qua đây khá thưa vắng.
Một số xe tải luồng xanh khi di chuyển qua đây đã buộc phải quay đầu vì đi không đúng cung đường như đã đăng ký trước đó.
Tuổi ở huyện Yên Lạc, Vĩnh Phúc đúng không? Đấy là.
Thông tin của anh đăng ký nhá, để tôi đọc cho anh cái lộ trình tuyến của anh nhá.
Lộ trình tuyến của anh là quốc lộ 32 nút giao Mai Dịch theo đường quốc lộ 2 Võ Văn Kiệt, cầu Thăng Long vành đai 3 đi các tỉnh thành phố khác.
Đây anh, đúng không ạ?
Thế thì anh phải đi theo đúng lộ trình tuyến của anh thôi. Vâng, đăng ký lộ trình như nào thì anh đi đúng như thế nhá. Vâng.
được rồi được rồi